Trong suốt quá trình sản xuất, lưu hành tiền giả, đường dây này liên tục thay đổi chỗ ở.
Các đối tượng sử dụng nick Facebook, Zalo ảo, số điện thoại của người khác để nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Thượng tá Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Thủ đoạn tinh vi xảo quyệt của nhóm đối tượng này còn thể hiện ở việc.
Chúng lựa chọn địa điểm sản xuất tiền giả sát cạnh một con sông.
Khi ban chuyên án bất ngờ ập vào kiểm tra, một số đối tượng đã nhanh tay vơ tài liệu.
Và một số thiết bị máy móc ném qua cửa sổ xuống sông.
Vì thế ban chuyên án đã phải trục vớt các tài liệu lên để phục vụ công tác đấu tranh.
Lần theo các manh mối, ngày 28 tháng 8 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện đối tượng Lê Bá Toản, sinh năm 1993, địa chỉ tại phố Neo, Nam Giang.
Xuân, tỉnh Thanh Hóa, có liên quan đến vụ án.
Ngay khi biết Thiệp và Hùng bị bắt, Toàn đã trả nhà thuê về phòng hòng tránh nạn một thời gian.
Nhưng vẫn bị các trinh sát bắt giữ khi hắn đang dừng đỗ tại làn khẩn cấp trên đường cao tốc Hà Nội Thanh Hóa.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện trên xe của Toàn có một số lượng lớn tiền giả.
Tuy nhiên, với bản chất lì lợm, thủ đoạn tinh vi, Toàn khai là shipper đi ship hàng.
Chỉ vận chuyển thuê tiền giả để kiếm lời chứ không biết gì về đường dây nêu trên.
Bằng kinh nghiệm nhiều năm làm án, các điều tra viên đã thu thập chứng cứ kết hợp với đấu trí.
Cuối cùng Toàn đã khai nhận là kẻ chủ mưu cầm đầu trong việc tiêu thụ tiền và các loại giấy tờ giả.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Bá Toàn khai nhận từng có một tiền án về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối tượng biết Đại và Thành cũng đang sản xuất giấy tờ giả.
Nên đến gặp trao đổi cách làm tiền giả để tiêu thụ.
Toàn chính là người hướng dẫn cho Đại và Thành cách làm tiền giả, sao cho giống y tiền thật.
Việc tiêu thụ tiền giả do Toàn phụ trách.
Tính đến thời điểm bị bắt, Toàn đã tiêu thụ tổng cộng 160 triệu tiền giả mệnh giá 500.000 đồng do Đại và Thành sản xuất.
Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ kẻ cầm đầu nhóm đối tượng sản xuất giấy tờ tiền giả là Nguyễn Văn Đại.

1994, địa chỉ tại Yên Nghĩa, Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Hồng Tuấn Thành sinh năm 2003 ở Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Đại thuê nhà tại Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội.
Nhưng đêm ngày 31 tháng 8, một mũi trinh sát đến nơi thì Đại và Thành đã trả nhà thuê.
Mang theo các máy móc, thiết bị làm tiền giả để tẩu thoát.
Một mũi trinh sát khác đã phối hợp với công an thành phố Hà Nội.
Truy tìm hai đối tượng và phát hiện chúng đang lẩn trốn.
Thuê nhà tại hai trung cư cao cấp khác nhau.
Trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Dạng sáng ngày 2 tháng 9, các mũi trinh sát đã bất ngờ bắt giữ hai đối tượng Đại và Thành.
Khi chúng chuẩn bị lên xe ô tô hòng tẩu thoát.
Trong đường dây này còn có đối tượng Mai Trọng Việt, sinh năm 1994.
Quê quán ở huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Nhưng thuê nhà ở thành phố Huế để chỉ đạo đường dây làm giấy tờ giả.
Tổ công tác công an tỉnh Quảng Ninh đã kịp thời phối hợp với lực lượng an ninh sân bay Nội Bài.
Bắt đối tượng khi chuẩn bị lên máy bay để lẩn trốn.
Đồng thời phối hợp với công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại thành phố Huế, thu giữ một số chứng cứ quan trọng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho biết, bước đầu các đối tượng khai nhận vừa mới hoạt động trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thì bị phát hiện, bắt giữ.
Khi bị bắt, các đối tượng đang chuẩn bị in hàng tỷ đồng tiền giả để giao dịch mua bán.
Vận chuyển ra nhiều địa bàn trên toàn quốc để tiêu thụ.
Nhưng chúng không ngờ đã bị các lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Gần 20 ngày đêm kể từ khi lập chuyên án, cao điểm là 4 ngày nghỉ lễ dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hơn 100 cán bộ cảnh sát đã được công an tỉnh huy động từ các lực lượng an ninh điều tra.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, các đơn vị kỹ thuật hình sự vào cuộc phá án.
Tỏa đi khắp nơi địa bàn ở Quảng Ninh, thành phố Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Bắc Ninh, Bắc Giang để đấu tranh truy xét.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án hình sự, bắt giữ 11 đối tượng với các tội danh liên quan.
Thu giữ lượng tiền giả lớn cùng nhiều giấy tờ giả và nhiều máy móc, thiết bị trong dây chuyền làm tiền giả.
Đáng chú ý, các đối tượng đã tẩu tán tang vật, mang máy móc ném xuống sông ở Nam Định, gây khó khăn cho công tác thu hồi tang vật.
Đặc biệt chúng rất ngoan cố trong khai báo khiến cơ quan an ninh điều tra vô cùng vất vả.
Trong quá trình đấu tranh làm rõ.

Cơ quan công an khuyến cáo người dân cảnh giác với tội phạm làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, vì đây là đối tượng nguy hiểm, tinh vi và phức tạp.
Những loại tiền giả có các đặc điểm hình ảnh, hoa văn không sắc nét, hình định vị không khớp, mực đổi màu được in cùng với hình ảnh hoa văn mặt trước không có hiệu ứng đổi màu như tiền thật và mảng ký tự siêu nhỏ là những dải mực nhòe.
Ngoài ra, cửa sổ lớn, cửa sổ nhỏ làm giả bằng cách khoét thủng trên giấy theo hình cửa sổ và phủ lớp ni lông trên toàn bộ hai mặt tờ tiền.
Khi soi dưới đèn cực tím thì nền giấy này phát quang, seri dọc và seri ngang không phát quang.
Riêng series PK của mệnh giá 500.000 đồng làm giả nét in nổi tại cụm số mệnh giá ở góc trên, bên trái mặt sau tờ tiền.
Khi soi dưới đèn cực tím, cụm số in làm giả dập nổi phát quang, cường độ yếu.
Khi soi tờ tiền thật trước nguồn sáng, kiểm tra hình bóng chìm sẽ nhìn thấy rõ từ hai mặt.
Được thể hiện bằng nhiều đường nét tinh xảo, sáng trắng.
Tiền thật khi vuốt nhẹ tờ tiền ở các yếu tố in lõm sẽ cảm nhận được độ nổi.
Nhám giáp của nét in. Bên cạnh đó, khi trao nghiêng tờ tiền, kiểm tra mực nổi màu thì yếu tố này có màu vàng khi nhìn thẳng.
Đổi sang màu xanh lá cây khi nhìn nghiêng.
Tiền thật khi kiểm tra các cửa sổ sẽ trong suốt.
Số mệnh giá dập nổi và yếu tố.
Ngẩn.
Còn tiền giả có hình bóng chỉ.
Chỉ là hình mô phỏng, không tinh xảo.
Các chữ, số trên dây bảo hiểm không rõ ràng, không sắc nét.
Hình định vị không khớp.
Theo điều 207 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Người nào có hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả.
Có thể bị phạt tù từ 3 đến 7 năm.
Trường hợp phạm tội tiền giả có giá trị tương ứng từ 5 triệu đồng.
Đến dưới 50 triệu đồng thì bị phạt tù từ 5 đến 12 năm.
Còn phạm tội trong trường hợp tiền giả có giá trị tương ứng từ 50 triệu đồng trở lên.
Thì bị phạt tù từ 10 đến 20 năm hoặc tù trung thân.
Người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài.
tiền giả có hình bóng chìm